Ngày 30 tháng 3, Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia đã kéo những dây dẫn đầu tiên của đường dây 220 kV Xekaman 1 Pleiku 2 thuộc cụm dự án Pleiku 2 kết nối điện giữa Việt Nam và Lào, sẵn sàng truyền tải công suất từ các nhà máy thủy điện từ Lào về Việt Nam.
Đường dây 220 kV Xekaman 1, Pleiku 2 phần trên lãnh thổ Việt Nam được đầu tư xây dựng nhằm truyền tải điện công suất của các nhà máy thủy điện Xekaman 1, Xekaman Seysan, Sekong 3 Thượng, Sekong 3 Hạ phía Lào về Việt Nam, tạo nguồn cung cấp cho các phụ tải ngày càng phát triển ở Việt Nam.
Việc kết nối lưới điện truyền tải bên nước bạn Lào thông qua đường dây 220 kV Xekaman 1 Pleiku 2 thành công sẽ góp phần bảo đảm phát triển năng lượng bền vững.
Trong điều kiện hội nhập quốc tế, hợp tác và liên kết khu vực, tạo điều kiện để khai thác, vận hành tối ưu hệ thống điện Việt Nam.
Cùng với việc kéo những dây dẫn đầu tiên qua nước bạn Lào, Ban Quản lý Dự án Điện miền Trung đang gấp rút hoàn thành các hạng mục dự án trạm biến áp 500 kV Pleiku 2, dự án lắp máy biến áp 500 trên 220 kV tại trạm 500 kV Pleiku 2 và đầu nối 220 kV thuộc cụm dự án Pleiku 2 để đồng bộ với kế hoạch phát triển của tổ máy số 1.
Của nhà máy thủy điện Xekaman 1 phía nước bạn Lào.
Như vậy, sau nhập khẩu điện từ Trung Quốc năm 2006, xuất khẩu điện đi Campuchia năm 2009, thì với việc kết nối thành công đường dây truyền tải 220 kV trong năm nay, Lào sẽ là nước thứ hai Việt Nam nhập khẩu điện.